Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Tối qua, bão Asani đã vượt qua kinh tuyến 120 và đi vào Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 11 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Khi vào Biển Đông, bão số 11 tương tác với khối không khí lạnh khô đang tồn tại sẵn.
Vì thế cường độ của nó không mạnh lên mà có xu hướng yếu dần và nhiều khả năng đến ngày mai.
Nó sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó tan đi trên biển và không có khả năng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của hàn lưu bão số 11 ở khu vực phía đông vùng biển phía Bắc.
Của khu vực Bắc Biển Đông trong ngày hôm nay vẫn có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, biển động mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc.
Của Bắc Biển Đông có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Còn trên đất liền các tỉnh miền Bắc, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh liên tục đường tăng cường.
Cả Bắc Bộ nằm trong khối không khí lạnh và khô, vì thế lúc này ngoài trời vẫn còn có mây nhưng không mưa.
Hiện tượng sương mù nhẹ xuất hiện cùng với đó là mức nhiệt thấp dưới 20 độ.
Dự báo tình trạng sương mù nhẹ này sẽ nhanh tan và miền Bắc trời chuyển nắng sớm.
Nền nhiệt ngày vì thế cũng sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ, mức nhiệt duy trì trong ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Thời tiết sẽ có cảm giác hanh khô, nhất là trong khoảng trưa và chiều khi độ ẩm giảm xuống dưới 60.
Ở miền Trung trong ngày hôm nay không còn ảnh hưởng của hoàn lưu hậu bão số 10, trường gió đông bắc khô của không khí lạnh lấn xuống.
Vì thế diện mưa ở miền Trung cũng giảm đi nhiều.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh trong ngày hôm nay không còn có mưa, trưa chiều trời nắng.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, trong ngày hôm nay vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa chỉ còn xảy ra ở mức giải rác.
Còn vùng từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận thì không mưa, trời nắng về chiều.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là 27 ba mươi độ.
Ngày cuối tuần ở Nam Bộ và Tây Nguyên cũng khá là dễ chịu.
Với Tây Nguyên trong ngày hôm nay, mưa chỉ còn xảy ra ở khu vực phía Bắc.
Trong khi đó ở Nam Bộ ngày trời nắng, chiều và tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 26 đến 29 độ và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.